tại vì người ta chia xong rồi

Được đến gia đình hỗ trợ thì còn một khoản tiền.
Khoảng gần 3 triệu. Vâng. Nhà đấy là em tự thuê. Lúc đấy là em biết rồi. Tự thuê người. Ừ. Em tự nhờ các bác thợ xây thuê và cho em nợ tiền. Ừ. Hết bao nhiêu tiền tất cả? Nhà đấy là 11.800.000. Thì em có gần 3 triệu để trả trước, còn lại em cứ vay. Dạ vâng ạ. Còn lại.

Thì gia đình em là chính thức là diện hộ nghèo. Gia đình em không phải hộ nghèo mà hộ đặc biệt nghèo. Đặc biệt nghèo Của xã. Của xã. Dạ. Tức là dưới cùng rồi đấy. Dạ vâng ạ. Thế thì cái sự hỗ trợ của nhà nước ấy dành cho nhà em thì như thế nào?

Cái lý do là bởi vì không có chuồng trại thì họ không cấp lợn. À vâng ạ.
Trong khi được hỗ trợ là hỗ trợ lợn. Dạ vâng. Thế là coi như mình cũng thiệt.
thì lấy đâu có được một triệu để xây cái chuồng
Chia xong rồi, Không, người ta chia xong người ta thì em mới thấy nhà mình không có. Em không cố gắng à? À thế à? Khi đi hỏi.
thì mới được nuôi lợn lại chứ không phải là cứ xây tạm ở đấy
thì lấy con lợn về đâu
Thế như vậy là hỗ trợ lợn cho hộ nghèo hoặc đặc biệt nghèo.
Thì đặc biệt nghèo như nhà em là không có khả năng nuôi lợn nữa.
Dạ đúng ạ.
Ý anh không chỉ là hỏi hỗ trợ cho hộ nghèo đâu.
Mà anh thấy như em bây giờ.
Em hoàn toàn vẫn có thể làm được những cái.
Thiển ý của anh thôi nhé.
Là cái xin hỗ trợ cho cái người tạm gọi là khuyết tật ấy.
Thì sao em không kiên trì việc đó?
Hỗ trợ thì khi bố em mất ấy.
Thì em được chuyển nhượng cái nghị định 67 của bố.
Cái hỗ trợ mất sức lao động của bố ấy sang cho em. Ừ.
Chỉ có thế thôi, mỗi tháng chỉ có.
Ngày trước là nó 180.000.
Bây giờ nó lên được 400.000.
Và khi em đã được hưởng.
Người ta đã giúp đỡ em ấy hưởng cái chế độ đấy rồi.
Thì bây giờ em kêu gọi sang để hưởng chế độ khuyết tật.
Thì là em không được hưởng nữa.
Thế mẹ không được gì à?
Dạ không, mẹ em có gì.
Kể ra mẹ em đi thanh niên xung phong ấy.
Thì cũng có giấy tờ.
Nhưng mà khi em đang học lớp 12.
Thì nhà em bị họ đốt ra giấy tờ không còn một cái gì.
Kể cả tấm ảnh thờ của bố em.
Họ cũng không biết vứt hay đốt luôn, mất tiêu luôn.
thế chuyện này là
Chuyện này do mâu thuẫn riêng của mẹ em.
Cái này là em nghĩ là do một người ở trong làng. Ai đó.
Và người đấy muốn lấy mảnh đất đấy của nhà em.
Vì khi đấy là nhà em chưa có sổ đỏ.
Thế là cái nhà bị đốt đấy là cái nhà.
Mà em đã dùng 3 triệu của xã.
Để xây dựng đấy. Vâng.
Mới năm ngoái đây.
Thì ý là cái nhà cũ của em nó lại.
Xuống cấp những một lần mà bão ấy.
Các chú các bác ở trong thôn trong đội.
Là đến vận động mẹ em ra một nhà khác ấy.
Giống như kiểu là tránh bão ấy.
Để cho cái nhà này không may nó có bị sập.
thì không thiệt hại gì
Gì. Vâng.
và cứ như thế cho đến năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Đến năm 2017.
Năm như thế là được vận động hỗ trợ.
Mỗi khi có bão gió đến.
Thì cái nhà em nó sắp xệ rồi.
Thì em được hỗ trợ năm 2018.
Em được hỗ trợ xây lại nhà đấy.
Và cái hỗ trợ đấy nó không như ngày trước.
Là được 3 triệu ở một mức nhất định nữa.
Mà là hỗ trợ theo một mức là 50-50.
Ví dụ như nhà em xây cái nhà đó 100 triệu.
Nếu có tiền xây một nhà chắc chắn trăm triệu.
Thì hỗ trợ sẽ là được 50%.
À, tùy theo cái dự toán của mình. Đúng rồi ạ.
Tức là gia đình sẽ đưa dự toán lên.
Dự đoán thực tế.
Tế mà xây dựng mà người ta xem xét các hạng mục đấy.
Mà mình đưa ra ví dụ 100 triệu.
Thì chính quyền sẽ hỗ trợ 50 triệu.
Tức là một nửa.
Nếu mình đưa lên mà thuyết minh được.
Hợp lý là 150 triệu.
Sẽ được 75 triệu.
Ý là như thế.
Thế cuối cùng căn nhà ấy em đưa lên bao nhiêu tiền?
Dạ, ngày đó em đưa lên là 63 triệu. À, để.
Chi phí toàn bộ xây sửa lại toàn nhà.
Em xây một căn nhà gần 40 mét vuông.
Và xã yêu cầu là.
40 mét, nhưng mà nhà em không đủ điều kiện để làm 40 mét.
Và em xin xuống được 2 mét là 38 mét.
Vuông. Và khi chi phí lên thì là 63 triệu.
Thế là em cố gắng xin được một nửa của 63 triệu đấy.
Tức là nó rơi vào khoảng hơn 30 triệu. Dạ vâng.
ba mươi một triệu năm trăm linh
Đây là quang cảnh ngôi nhà của hai mẹ con nhân vật.
Nằm trên một ngọn đồi.
Lọt thỏm giữa rừng cây um tùm.
Theo nhân vật chia.
Sẻ, thấy hoàn cảnh của hai mẹ con khó khăn.
Một người hàng xóm tốt bụng đã cho mảnh đất trên đồi này để dựng nhà.
Vì ngôi nhà tranh dựng tạm lụp sụp tối tăm.
Nên đến năm 2003, mẹ con được chính quyền xã hỗ trợ 3 triệu đồng.
Để xây một ngôi nhà ống.
Chi phí thực tế xây ngôi nhà này là gần 12 triệu đồng.
Số tiền 9 triệu đồng còn lại.
Hai mẹ con đi mò cua bắt ốc trả dần.
Ngôi nhà ống trên đồi.
Mỗi khi gió bão thổi tới đều rất nguy hiểm.
đến năm hai nghìn mười tám
Một lần nữa.
Hai mẹ con được chính quyền xã hỗ trợ xây một ngôi nhà mới vững chắc hơn.
Số tiền xã cam kết hỗ trợ là 50% tổng chi phí xây dựng.
Chi phí xây dựng được duyệt là 63 triệu.
Theo như thỏa thuận của xã.
Hai mẹ con sẽ được nhận 31 triệu 500 ngàn đồng.
Bây giờ anh hỏi thêm một chút nữa nhé.
Là được hỗ trợ như vậy là 27 triệu nha.
Và em đã xây nhà hết 60 triệu.
Thì anh đang quan tâm là một nửa số tiền đó.
Tức là hơn 30 triệu đấy.
Em lấy đâu ra để em xây đối ứng?
Hơn 30 triệu còn lại.
Thì sau trước khi em xây nhà mới này.
Em đã có đi làm.
Và em cũng đã dành dụm được một khoản.
Đó là 18 triệu. Ừ.
Và số tiền còn lại đó là em đi vay mượn.
Rồi đi nợ thợ.
Nọ các kiểu luôn.
Bao nhiêu lâu thì em trả hết được cái nợ căn nhà đấy?
Bây giờ vẫn chưa hết.
Đến tận bây giờ.
Bây giờ thì căn nhà của em đã có điện chưa?
Vâng, nhà em đã có điện từ năm 23. 23.
Thế là cũng chúc mừng em rồi nhé.
Thế có điện rồi, có nước rồi là có nhiều thứ chưa?
Nhà em chưa có nước dùng.
Vẫn chưa có nước á? Dạ. Nhà
Ở xã em không có hệ thống nước sạch.
Mà là tự giếng đào của các nhà để dùng.
Nhà em ở trên rất là cao.
Và đào giếng thì mất một khoản tiền rất là lớn.
Ngày nhỏ thì em không biết nó là bao nhiêu.
Và em cũng chưa nghĩ đến là.
Mình phải cần có giếng.
Thế thì hồi đó đi xin nước ăn.
Bây giờ vẫn đi xin thức ăn ạ.
thế bây giờ vẫn thế à
Ôi trời ơi.
Thế đi xin nước ăn thì.
thì không phải lúc nào mình cũng xin được đâu
Xa xôi đi lại rồi.
Người ta cũng sẽ không phải lúc nào người ta cũng cho mình được chứ.
Hỗ trợ người ta cho mình nhưng mà.
Có nghĩa là xung quanh.
Ở dưới bên dưới làng nhà em thì rất là nhiều nhà.
Một ngày thì mẹ em xin nhà này.
Ngày sau thì em xây nhà kia.
Cứ luân phiên xin nhau như thế.
Mẹ em đi gánh bằng cái xô sơn ấy ạ.
Cho anh hỏi là chi phí xây dựng cái giếng hết bao nhiêu tiền?
Hiện tại em vừa hỏi cách đây một tuần.
hỏi lại thì người ta bảo là hai mươi triệu
Để khoan một cái giếng khoan.
Hoặc là một cái giếng đào đó tùy.
Nhưng mà người ta ước chừng là từ 15 tới 20 triệu.
Nhà của hai mẹ con trước đây không có điện.
Không có nước.
Đến năm 2013 mới có điện.
Vì hoàn cảnh khó khăn.
Chưa làm được giếng nước.
Nên 30 năm nay.
Hai mẹ con phải đi xin nước của bà con hàng xóm xung quanh về dùng.
Nhân vật với cơ thể nhỏ bé, không tiện trong việc di chuyển xách nặng.
Nên mẹ chị dù đau ốm thường xuyên.
Lại là người đi gánh nước chính.
Năm xách xô quanh làng xin nước.
Không phải lúc nào mẹ con chị cũng được hàng xóm thông cảm, mở lòng.
Ngày mô các cô ở nhà thì cô Bồng xuống xin.
Còn nếu mà ngày mô thì đi vắng thì không có nhà thì lại đi xuống nhà bên dưới xin đó.
Nói chung là cũng xin quanh làng hết.
Cứ 30 năm nay rồi cũng cứ đi xin nước liên tục nữa.
Gánh nước từ năm 89.
Lên chợ. Đi gánh thì có bữa đâu trên chợ gánh được là.
Có người họ hỗ trợ họ gắn lên rồi.
Có cái nấu cơm ăn, xong với lại đựng cơm.
Còn đi giặt quần áo là phải ra mãi đến sông.
Theo như anh biết thì những cái hộ nghèo hoặc đặc biệt nghèo ấy.
Thì trong những cái trường hợp mà mình cần hỗ trợ khẩn cấp.
Cho những cái việc mưu sinh như vậy.
Thì vẫn có thể làm những cái tờ đơn để mà xin riêng ấy.
Nó không nằm theo chế độ hàng tháng.
Chẳng hạn như xin cấp cái này cái kia.
Hay là một chút cái hỗ trợ.
Thì ví dụ riêng cái chuyện cái giếng này là nhu cầu nước ấy.
Là sống còn rồi.
Thì có thể làm cái đơn để xin hỗ trợ để xây cái giếng được không?
Sao không làm?
Dạ, thưa anh là cách đây 1-2 năm.
Và đến đầu năm ngoái.
Cuối năm ngoái em cũng có đã làm đơn.
Và em cũng đã hoàn thiện là ít nhất cũng phải được 3-4 bộ.
để gửi lên trên

Nhưng mà đơn em gửi đi mà không có giấy gửi về.
Và đến bây giờ em vẫn chưa biết.
Được là em có được làm hay không. Ba bốn.
Bộ, tức là em gửi một thời gian em thấy không có hồi đáp.
Em lại gửi tiếp.
Tức là em cứ gửi như thế ba bốn lần rồi.
Và đến bây giờ cũng không ai trả lời em? Không.
Em cũng không không không không.
Làm cách nào để em hỏi chuyện với các bác?
Các lãnh đạo ở xã được.
Thường thì các bác ấy cũng gần gũi.
Mình cũng biết rõ là ai là ai mà, đúng không?
Các bác đấy gần gũi nhưng mà khi mà mình nói chuyện thôi.
Anh thấy đây.
Nói chuyện với em thì người ta sẽ nghĩ là nói chuyện với đứa con nít.
Nếu như là một người ví dụ như.
Một chị gái nào đấy chẳng hạn.
Hoặc là với anh.
Với anh thì người ta sẽ đứng ra.
Người ta tiếp chuyện.
Rất là bình thường.
Nhưng với em thì.
Để mà người ta tiếp chuyện mình.
Rất là khó khăn.
Trừ khi có một lý do nào.
Thật chính đáng.
Thì người ta sẽ tiếp chuyện mình.
Còn nếu như chỉ để nói chuyện này.
Em 30 tuổi rồi mà.
em không thể nói với các bác
Là cháu 30 tuổi rồi bác ơi.
Các bác biết mà.
Thì bác phải nói chuyện với cháu.
Như người lớn chứ.
Thế thì nếu mà các bác ấy.
Không lắng nghe em.
Không thực sự coi trọng.
Cái đơn của gia đình nhà em.
Thì em hoàn toàn có thể.
Xin ý kiến để gửi đơn.
Lên cấp trên nữa.
Em có làm thế không?
Ngày là em có lên xã hỏi.
Thì cũng như là cái chế độ.
Giải quyết cho nhà em thế nào ấy. Ừ.
Thì em được trả lời là nghĩa là.
Trả lời một cách không rõ ràng.
Thì em hỏi là nếu mà không rõ ràng.
Bác không thể trả lời.
Cho một cách rõ ràng ấy.
Thì cháu xin phép.
Được lên trên để đi hỏi.
Thì người ta bảo em muốn.
Thì em cứ đi.
Thì em đi.
Em cũng đến ủy ban huyện.
Thì họ bảo là.
Cái đấy là ở bên Chữ Thập Đỏ.
Đa số là bên chữ thập đỏ hỗ trợ.
Chứ còn ở chính sách của huyện.
Của xã thì nó ít lắm.
Mà đa số là chính sách của Chữ thập đỏ hỗ trợ.
Thì em cứ về hỏi lại chữ thập đỏ ở thôn.
Em cứ hoàn thiện hồ sơ.
Thì kiểu gì em cũng được duyệt.
Khi em quay về.
Em gửi đến bộ hồ sơ cuối cùng. Ừ.
Thì em bảo.
Người ta bảo em là.
Cháu có cần phải đi đảo chính không?
Em không hiểu hai từ đảo chính này thế nào.
Cháu có cần phải đi đảo chính không? Ý là.
Tại sao em lại đi thẳng lên trên hỏi?
Mà không hỏi ở bên này.
Anh hiểu mà.
Nhưng ý cái câu đó không phải câu đùa.
Nhắc nhở luôn.
Nghiêm túc đấy ạ. Nhắc nhở luôn.
Đấy. Một câu rất là nghiêm túc đấy. Vâng, thế em bảo là cháu không đảo chính. Cháu.
Của những cán bộ ở thôn.
Của xã. Ở xã đấy. Cháu có hỏi rồi nhưng mà không được cho.
Đã đến đây để trò chuyện với anh Lê Anh.
Với chương trình của chúng ta.
Thú thực là anh rất là muốn quan sát nhiều hơn.
Để ghi nhớ nhân vật.
Em nói em cao có một mét trên.
Ba đúng không? Dạ vâng ạ.
Em đứng lên được không? Dạ được ạ. À, em đứng lên.
Tại chỗ được không? Ồ.
Thì đúng này, một cô bé lớp 4, lớp 5 rồi.
Và ngay lúc này thì.
Tôi lại nhớ đến cái chi tiết của cái giếng.
Điện thì có rồi nhưng mà nước thì không có.
Quả thực là những điều mưu sinh.
Cốt yếu như là nước ở trong gia đình.
Mà không có thì hẳn là cuộc sống khó khăn.
Như thế nào.
Đối với mọi người.
Thì tôi nghĩ rằng việc xây một cái giếng.
Nó không quá khó khăn.
Nhưng với người phụ nữ ngồi trước mặt chúng ta.
Thì đây hẳn là một trong những cái hành trình.
Còn rất nhiều gian nan.
Cũng mong rằng là.
Có thể có được sự hỗ trợ nào đó.
Để giúp đỡ cho bạn nhiều hơn.
Bên cạnh cái sự nghị lực.
Của chính bản thân mẹ và cô ấy.
Xin được khép lại.
Cái cuộc trò chuyện của em ngày hôm nay ở đây.
Và anh mong là những chia sẻ của em ấy.
Đến được với nhiều người.
Đến được với những người cần đến.
ở nhà của em
như một phép màu vậy